Tối ngày 21 tháng 9 giờ địa phương, tức sáng ngày 22 tháng 9 giờ Hà Nội, Hội đồng Nhà nước Cuba thông báo quyết định để quốc tang tưởng niệm Chủ tịch nước Việt Nam Trần Đại Quang.
Người đã từ trần vào sáng ngày 21 tháng 9 theo giờ Hà Nội, ở tuổi 62.
Trong thông cáo đưa ra trên truyền hình nhà nước, Cuba sẽ để tang chính thức tưởng niệm Chủ tịch nước Trần Đại Quang từ 6 giờ ngày 22 tháng 9 giờ địa phương.
Tức 17 h ngày 22 tháng 9 giờ Hà Nội tới 24 h ngày 23 tháng 9, tức 11 h ngày 24 tháng 9 giờ Hà Nội, và nghi thức quốc tang sẽ diễn ra trong cả ngày 24 tháng 9.
Theo thông cáo, trong thời gian quốc tang, các tòa nhà công và các trụ sở quân sự trên cả nước Cuba sẽ treo cờ rủ, không tổ chức các hoạt động vui chơi giải trí công cộng.
Sáng cùng ngày, Chủ tịch Quốc hội Cuba Esteban Lazo Hernández đã gửi lời chia buồn tới nhân dân Việt Nam.
sau khi nhận được thông báo của chủ tịch nước mỹ
Được tin Chủ tịch nước Trần Đại Quang qua đời, đồng thời dành một phút mặc niệm nhà lãnh đạo Việt Nam trước phiên làm việc tại trụ sở Quốc hội.
Chủ tịch Quốc hội Esteban Lazo đã đề cao tình hữu nghị giữa Việt Nam và Cuba và nhắc lại chuyến thăm Cuba của cố Chủ tịch nước Trần Đại Quang vào tháng 11 năm 2000.